Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, đêm nay và sáng ngày mai còn nhiều mây, có mưa rải rác ở vùng núi.
Sau giảm mưa trời nắng với nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng từ 33 đến 36 độ, nắng nóng xảy ra.
Từ khoảng đêm ngày 20 đến ngày 21, bộ phận không khí lạnh nén rãnh áp thấp nên có khả năng gây mưa rải rác.
Diện mưa tập trung nhiều hơn tại các tỉnh vùng núi, nền nhiệt sẽ giảm dần.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng và nắng nóng gai gắt, có nơi đặc biệt gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn trên 39 độ.
Cùng độ ẩm giảm thấp vào trưa chiều nên người dân chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng, đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, cùng tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên từ ngày mai nắng nóng lại có xu hướng tăng hơn về diện.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn trên 39 độ.
Nắng nóng còn tiếp tục kéo dài nhiều ngày tới tại khu vực này.
Nên cần đề phòng các hiện tượng chập nổ điện ở khu vực dân cư và khả năng cháy rừng có thể xảy ra.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra ở các tỉnh thành phía Bắc.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn từ Khánh Hòa đến Bình Thuận trời nắng vừa phải với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Mưa chỉ xảy ra cục bộ vào chiều tối.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục trong giai đoạn cao điểm mùa khô ở khu vực này.
Nên trong 3 ngày tới vẫn duy trì nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn trên 37 độ.
Cùng độ ẩm thấp nên người dân có các biện pháp tiết kiệm điện nước hợp lý.
Tương tự, tại miền Nam, nắng nóng cũng xảy ra diện rộng và kéo dài trong những ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn ở miền Đông Nam Bộ.
Khiến tình trạng hạn hán và xâm nhập mặn diễn ra ngày càng khốc liệt.
Chủ động có các biện pháp sử dụng hiệu quả và tiết kiệm nước ngọt trong sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp.